Báo Nhân dân phối hợp với một số tổ chức đã có buổi trao quà từ thiện cho các gia đình chính sách.
Gia đình có hoàn cảnh khó khăn, thương bệnh binh, học sinh nghèo trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Dự kiến đoàn sẽ trao 2.000 suất quà với tổng trị giá 1 tỷ đồng trong 4 ngày trên địa bàn hai huyện Vị Xuyên và Hoàng Su Phì.
Mỗi suất quà gồm 10 kg gạo thơm, một thùng mì tôm, một chăn đơn và một số nhu yếu phẩm khác. Cảm ơn báo Nhân dân rất là quan tâm đến dân vùng cao và dân nghèo vùng sâu vùng xa. Thì hôm nay có quà cho.
báo nhân dân phối hợp với một số tổ chức đã có buổi trao quà từ thiện cho các gia đình chính sách